các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ trong vòng 3 năm, kể từ năm 2014 đến năm 2015.
Tổng số lao động đi làm việc ở nước ngoài là xấp xỉ 350.000 người.
Số doanh nghiệp xuất khẩu lao động được cấp phép tăng nhanh.
Nhưng cũng đồng nghĩa với tình trạng cạnh tranh không lành mạnh.
Thu phí vượt mức trần và tỷ lệ lao động bỏ trốn cao.
Vì vậy, việc nâng cao chất lượng đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Đang là một yêu cầu bức thiết đối với các cơ quan quản lý và cơ sở dạy nghề.
Hiện nay. Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Trong thời gian qua, hoạt động đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Là một bộ phận cấu thành quan trọng của chương trình việc làm quốc gia.
Là một chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước.
Đã được thể chế hóa trong luật về người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Tuy nhiên, hoạt động này cần phải được công khai và minh bạch hóa.
Tránh sự cạnh tranh không lành mạnh.
Dành hợp đồng cung ứng lao động giữa các doanh nghiệp cả trong và ngoài nước.
Dẫn đến giảm quyền lợi, tăng chi phí đóng góp của người lao động.
Thu phí cao quá, cái điều kiện mình hứa như vậy, đi làm thì không phải như vậy. Cái chỗ này là chúng tôi thấy là anh chị đã bàn thì lát chúng tôi xin có ý kiến chia sẻ thêm là có khắc phục được không. Đấy. Cái thứ ba là doanh nghiệp, như báo cáo của Bộ là nhiều doanh nghiệp không gửi báo cáo định kỳ theo quy định về hoạt động, về báo cáo tài chính, về vấn đề kết quả, cái này không làm. Đấy, nếu mà đúng như báo cáo thì chúng tôi đề nghị phải có cái chấn chỉnh. Tính đến tháng 12 năm 2016, toàn quốc có 277 doanh nghiệp được cấp phép hoạt động dịch vụ.
Đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Đưa được 126 lao động đi làm việc tại các thị trường trọng điểm như Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan.
Mặc dù vậy, nguồn lao động của Việt Nam vẫn bị đánh giá là yếu về ngoại ngữ.
Tay nghề chưa phù hợp với yêu cầu thị trường, chưa quen với tác phong công nghiệp.
Thanh tra đình chỉ thì đều có chuyện về vấn đề này.
Nhất là những nơi cũng báo cáo các vị là khi thành lập thì có tổ chức bộ máy rất hoành tráng.
Nhưng mà hoạt động một thời gian thì tìm cách là tách ra.
Công ty mẹ, công ty con, văn phòng đại diện, văn phòng này, văn phòng kia rất nhiều.
Về mặt quản lý nhà nước thì cái luật đưa người lao động đi làm việc nước ngoài có thời hạn đã có 10 năm rồi.
Và đến bây giờ thì chúng tôi vận hành thực tế thì cũng thấy có nhiều điểm.
Mà nó không phù hợp với thực tế hiện nay.
Và cái đó chủ trương của Bộ, của Chính phủ sẽ phải sửa đổi, bổ sung.
Cũng chủ trương tạm dừng cấp phép lại để chấn chỉnh tình trạng doanh nghiệp xuất khẩu lao động.
Hiện Bộ cũng đang xây dựng đề án đưa lao động có trình độ kỹ thuật cao đi làm việc tại nước ngoài để trình chính phủ.
Mở rộng thị trường mới, đối tượng mới, giải quyết tình trạng thất nghiệp của lao động trẻ trong nước.
Nếu thực hiện khoán xe công với mức 16.000 đồng một km.
Với quãng đường được xác định trên cơ sở đơn giá và khoảng cách thực tế đưa đón từ nhà đến cơ quan.
Khoảng cách đi công tác sẽ giúp tiết giảm được một nửa chi phí ngân sách dành cho xe công hiện nay.
Đây là thông tin vừa được đại diện Cục Quản lý Công sản Bộ Tài chính đưa ra trong một cuộc họp báo vào chiều qua.
Trong đề xuất của Bộ Tài chính tại tờ trình dự thảo quyết định sửa đổi bổ sung một số nội dung của quyết định số 32.
Về chính sách về xe ô tô công, có hai phương án xác định mức khoán kinh phí được Bộ Tài chính đưa ra.
Phương án một.
Đưa chi phí sử dụng xe vào thu nhập với mức 6,5 triệu đồng một tháng.
Phương án 2.
Mức khoán kinh phí xác định trên cơ sở đơn giá và khoảng cách thực tế đưa đón từ nhà đến cơ quan, khoảng cách đi công tác.
Đơn giá khoán là 16 đồng một km.
Cả hai phương án này được điều chỉnh khi chỉ số tiêu dùng CPI tăng hoặc giảm trên 20%.
Với phương án 2, nhiều ý kiến cho rằng đơn giá là khá cao so với mặt bằng giá taxi trên thị trường hiện nay.
Giá 16.000 là cao hơn taxi, đúng rồi.
Bởi vì hiện nay thì cái.
Nếu như mà giá taxi thấp thì chỉ có 8.000 thôi.
CP là nó thằng đắt nhất đúng không?
Coi như 12.000.
Thế thì tại sao lại là 16.000?
Bởi vì ở đây mình tính theo cái tiêu chuẩn cái xe đang sử dụng.
Hai tiêu chuẩn thứ trưởng.
Rồi coi như 720 là coi như xe công tác chung.
Hiện nay chi phí vận hành mỗi xe công một năm lên tới 320 triệu đồng.
Tuy nhiên, đại diện Cục Quản lý Công sản cho biết.
Nếu thực hiện khoán xe theo phương án 2 với mức 16 đồng một km.
Sẽ tiết giảm được một nửa chi phí, mang lại lợi ích cho cả người nhận khoán và ngân sách nhà nước.
Thời gian qua, việc di rời hơn 100 cây cổ thụ từ tuyến đường Kim Mã về vườn ươm tại xã Đa Tốn.
Huyện Gia Lâm, Hà Nội đã nhận được sự quan tâm của dư luận.
Sau 4 tháng di rời, vừa qua, đại diện các sở ban ngành chức năng của thành phố Hà Nội.
Đã đi khảo sát về sự phát triển của số cây này.
Theo đánh giá ban đầu của cơ quan chức năng, những cây xanh này đều đang dần phục hồi và phát triển tốt.
Trong thời gian qua, 12 nhân viên tại đây đã thường xuyên thực hiện nhiều khâu chăm sóc khác nhau.
Do việc di rời số cây xanh trên đường Kim Mã đã thực hiện vào thời điểm giao mùa.
Nhiệt độ thay đổi đột ngột nên ảnh hưởng không nhỏ đến quá trình hồi sinh của cây.
Gốc cây thì chúng tôi phải đắp đất theo đúng quy trình kỹ thuật làm 3 lần.
Mỗi lần thì có cái tính chất công việc nó khác nhau.
Lần đầu là giữ cho thân cây, đất nó bám vào thân cây để cung cấp ngay chất dinh dưỡng cho cây.
Cái lần thứ hai là chúng tôi đắp một cái lớp đất theo tính chất của kỹ thuật.
Để tăng cường cái độ ẩm cũng như là chất dinh dưỡng cho cây.
Và lần thứ ba là cái lần rất quan trọng là chúng tôi đắp một lớp đất như mà có tác dụng như một cái lớp thảm bì.
Để tránh nhiệt độ môi trường cũng như là tránh xói mòn gốc cây, giữ được cho bộ rễ nó kích thích nó phát triển.
Cũng theo ông Toàn, mục tiêu đưa các cây xanh này trồng trở lại các khu vực của Hà Nội.
Sau một năm được chăm sóc tại vườn ươm tương đối khả quan.
Tuy nhiên trong thời gian tới vẫn cần phải liên tục chăm sóc và theo dõi thêm.
Được biết, để thực hiện thi công tuyến đường sắt Nhổn ga Hà Nội, dự kiến sẽ phải di rời khoảng 2.000 cây xanh.
Toàn bộ số cây cổ thụ trên phố Kim Mã sau khi được di rời về vườn ươm.
Sẽ được trồng trở lại tại các công viên, vườn hoa thủ đô Hà Nội.
Trong khi hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã và đang ra quân.
Quyết tâm chấn chỉnh tình trạng lộn xộn, lấn chiếm vỉa hè.
Thì nhiều người đã đặt câu hỏi, vậy tình trạng lấn chiếm này có từ bao giờ?
Và thực tế thì vỉa hè của Hà Nội xưa kia đã được quản lý như thế nào?
Câu trả lời sẽ có trong phóng sự sau đây.
Hà Nội năm 1888, sau khi được triều Nguyễn giao cho người Pháp.
Và trở thành thành phố thuộc Pháp tại nước ngoài.
Đã được toàn quyền Đông Dương.
Khi đó là Paul Romer xây dựng lại với vùng lõi là khu vực 36 phố phường ngày nay.
Đây chính là thời điểm mà Hà Nội chính thức rũ bỏ hình ảnh một đô thị phong kiến.
Trở thành đô thị kiểu phương Tây có vỉa hè, hệ thống thoát nước.
Và có các quy chế nghị định về quản lý trật tự đô thị.
Nếu xem lại lịch sử thì có thể nói đấy là một cuộc không phải là chỉnh trang nữa.
Mà quy hoạch lại toàn bộ cái đô thị cổ của Việt Nam.
Và một trong đặc điểm hạ tầng của nó là có cái vỉa hè.
Bởi vì tất cả những cái mô tả trong những cái sử sách ấy, hay là trong những cái du ký.
Của người nước ngoài đến Hà Nội khi đó đều nói rằng là Hà Nội nó chỉ là một cái chợ lớn thôi.
Và những cái phong cách sống của nông thôn nó vẫn còn rất là nặng.
Một trong những quy định đầu tiên mà người Pháp đặt ra để quản lý vỉa hè ở Hà Nội.
Là quy tắc lục lộ, được thống sứ Bắc Kỳ đăng trên công báo phát hành ngày 21 tháng 9 năm 1891.
Theo đó, người dân phải tuân thủ quy chế quản lý vỉa hè.
Nếu không sẽ bị xử lý hình sự theo luật của nước Pháp.
Bên cạnh đó, quy chế lục lộ cũng đặt ra yêu cầu xây dựng quỹ bảo trì vỉa hè.
Để có nguồn ngân sách cho việc cải tạo và sửa chữa vỉa hè.
Vì vậy, để có được nguồn quỹ này, người Pháp đã đánh thuế vỉa hè.
Đối với các hoạt động kinh doanh có liên quan đến vỉa hè.
Cái nhà mà quay ra vỉa hè đó là không phải xây dựng vỉa hè.
Không phải xây dựng, không phải mất tiền xây dựng.
Nhưng lại được sử dụng cái đoạn vỉa hè đó nhiều nhất.
Và vì vậy phải đánh thuế.
Khu vực khách sạn Sofitel Metropole trên phố Ngô Quyền, Hà Nội ngày nay.
Là hình ảnh cà phê vỉa hè những năm cuối của thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20.
Hoạt động theo quy chế lục lộ do người Pháp đề ra.
Các quán cà phê chỉ được kê bàn ghế dưới khu vực mái hiên của mình.
Và dĩ nhiên sẽ phải đóng một khoản thuế không nhỏ vào quỹ bảo trì vỉa hè.
Sau năm 1954, các quy định cũ.
Về quản lý đô thị Hà Nội do người Pháp đề ra bị bãi bỏ.
Từ đây, vỉa hè từ tài sản công do thành phố quản lý đã trở thành tài sản của nhân dân.
Suốt thời bao cấp, vỉa hè trở thành nơi giặt rũ, đun nấu của các gia đình.
Và theo thời gian, khi dân số Hà Nội tăng cao.
Và quá trình đô thị hóa trở nên mạnh mẽ.
Vỉa hè đã trở thành một bài toán nan giải như ngày nay.
Thưa quý vị, vừa qua tại Trung tâm Triển lãm Mỹ thuật Nhiếp ảnh.
Đã diễn ra triển lãm.
Đây là lần thứ ba các nghệ sĩ Việt Nam và Thái Lan.
Cùng nhau thực hiện chương trình triển lãm.
Và giao lưu mỹ thuật tại Hà Nội.
Triển lãm lần này có sự đóng góp tác phẩm từ 66 họa sĩ.
Bao gồm tác phẩm từ 54 họa sĩ Thái Lan và 12 họa sĩ Việt Nam.
Là những góc nhìn về đất nước, con người, đời sống lao động, văn hóa.
Với các tác phẩm mang nhiều tính tự sự của mỗi nghệ sĩ.
Người xem thấy được tư duy nghệ thuật phong phú.
Cái nhìn đa chiều về cuộc sống con người.
Cảnh vật đặc trưng của từng nền văn hóa Việt Nam và Thái Lan.
Trong khuôn khổ triển lãm, các họa sĩ cũng đã có những hoạt động giao lưu.
Kết nối trao đổi mỹ thuật lẫn nhau.
Chuyển sang một số thông tin văn hóa.
Vừa qua tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Đã diễn ra triển lãm tranh sơn mài về tín ngưỡng thờ mẫu.
Đây là triển lãm hội họa về tín ngưỡng đạo mẫu đầu tiên.
Sau khi di sản, thực hành tín ngưỡng thờ mẫu tam phủ của người Việt.
Được UNESCO vinh danh tại danh sách.
Di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Không phải vì thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt.
Được UNESCO vinh danh là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Vào tháng 12 năm 2016 vừa qua.
Mới khiến họa sĩ Trần Tuấn Long quan tâm tới không gian.
Của đạo mẫu trong hội họa.
Mà gần 20 năm qua, anh đã quan tâm đến sắc diện các giá hầu đồng.
Đã giúp anh khơi nguồn sáng tác.
Triển lãm mang tên Giá Thánh.
Trưng bày gần 30 bức tranh.
Giúp người xem khái quát và hiểu biết hơn về nghi lễ hát văn hầu đồng.
Những bức tranh đều có điểm chung.
Là cùng phác họa về chân dung người phụ nữ vào vai các giá đồng.
Những đặc điểm cụ thể từ màu sắc trang phục.
Cách trang điểm đến dáng điệu của mỗi thanh đồng.
Đều được họa sĩ khắc họa chính xác.
Làm nổi bật vai ông hoàng bà chúa mà họ hóa thân.
Đồng thời, họa sĩ đã sử dụng ngọn lửa bao quanh nhân vật.
Để vừa giải quyết khâu ánh sáng.
Vừa thể hiện ý nghĩa tâm linh trong đời sống của người Việt Nam.
Triển lãm mở cửa tự do từ nay đến ngày 15 tháng 3.
Tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Tiếp nối chương trình.
Nông dân Việt Nam sản xuất lúa gạo theo tiêu chuẩn quốc tế.
Tấm gương phụ nữ được tuyên dương tại.
Đại biểu Phụ nữ toàn quốc.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày, ngày mùng 7 và ngày mùng 8 tháng 3.
Đoàn giám sát tối cao của Quốc hội do đồng chí Phan Xuân Dũng.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với tỉnh Phú Yên về thực hiện chính sách pháp luật an toàn vệ sinh thực phẩm giai đoạn 2011-2015.

Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Thời gian qua, hoạt động giám sát ô nhiễm thực phẩm.
Phòng chống ngộ độc thực phẩm được chỉ đạo triển khai quyết liệt.
Tuy nhiên, 5 năm qua, trên địa bàn tỉnh xảy ra 29 vụ ngộ độc thực phẩm.
Khiến hai người tử vong.
Nguyên nhân chủ yếu là do vi sinh vật và độc tố tự nhiên.
Qua kiểm tra trực tiếp tại các điểm giết mổ gia súc gia cầm.
Chợ đầu mối, vùng sản xuất rau sạch.
Đoàn giám sát đánh giá cao những nỗ lực của tỉnh Phú Yên.
Trong việc bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đồng thời cũng chỉ ra một số tồn tại cần khắc phục.
Như việc thu gom, xử lý bao bì thuốc bảo vệ thực vật trong sản xuất nông nghiệp.
Vẫn chưa triệt để và đúng quy trình.
Dẫn đến dễ xảy ra nguy cơ gây ô nhiễm môi trường.
Đoàn giám sát của Quốc hội đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Cần chỉ đạo tốt hơn nữa việc thực thi chính sách.
Pháp luật về an toàn vệ sinh thực phẩm của các cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm.
Ngoài ra, tỉnh cần sớm hoàn thiện quy hoạch và đầu tư xây dựng các cơ sở giết mổ tập trung.
Hiện đại và nhân rộng các mô hình chợ an toàn vệ sinh thực phẩm.
Ứng dụng công nghệ cao và sản xuất các mặt hàng truyền thống, đặc sản của địa phương.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, chương trình sản xuất lúa gạo bền vững theo tiêu chuẩn quốc tế tại Việt Nam.
Đã được chính thức khởi động.
Chương trình nhằm mở rộng việc áp dụng các tiêu chuẩn canh tác nông nghiệp bền vững.
Gia tăng lợi nhuận cho nông dân và giá trị hạt gạo xuất khẩu.
Chương trình sản xuất lúa gạo bền vững theo tiêu chuẩn quốc tế lần đầu tiên được tập đoàn Lộc Trời.
Thí điểm tại Việt Nam từ đầu năm 2016 với sự hỗ trợ hợp tác của Viện Nghiên cứu Lúa gạo Quốc tế.
và diễn đàn lúa gạo bền vững quốc tế.
Đến nay, chương trình chính thức triển khai với khoảng 4.000 nông hộ tại đồng bằng sông Cửu Long tham gia.
Thực hiện bộ tiêu chí quốc tế trong mô hình chuỗi lúa gạo khép kín.
Qua đó giúp tiết giảm chi phí sản xuất, gia tăng lợi nhuận khi chất lượng hạt gạo được cải thiện, sản xuất thân thiện với môi trường.
Theo bộ tiêu chí, nông dân phải mặc đồ bảo hộ khi phun xịt thuốc chẳng hạn.
Thì ban đầu họ rất ái ngại, sau khi vừa tuyên truyền, thuyết phục, họ đã làm theo.
Và sau hai vụ sản xuất, nông dân đã thay đổi mọi tập quán sản xuất cũ bằng phương thức mới, hiệu quả sản xuất được nâng lên.
Tạo ra cái sản phẩm lúa gạo có chất lượng cao, an toàn.
Truy xuất được nguồn gốc nhưng mà đặt trong cái môi trường là sẽ bảo vệ được cái môi trường.
Bảo vệ được sức khỏe của cộng đồng, bảo vệ được cái tài nguyên bền vững của mình.
Vậy có nghĩa rằng đó chính là cái thương hiệu lúa gạo.
Và ở đó tôi nghĩ rằng chúng ta sẽ có được cái về cả tiêu chí về kinh tế, về cả cái tiêu chuẩn về an toàn.
Và có được cái lợi ích toàn cục lâu dài và bền vững.
phù hợp với đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp
Đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Chương trình nhằm nâng cao tính cạnh tranh cho hạt gạo Việt, tận dụng tốt hơn các cơ hội trên thị trường quốc tế.
Đặc biệt với mặt hàng gạo chất lượng cao, kết nối nông dân Việt với chuỗi cung ứng lúa gạo toàn cầu.
Từ đó giúp họ cải thiện sinh kế trên cơ sở sản xuất bền vững.
Bộ Công Thương vừa ban hành cảnh báo tới các doanh nghiệp xuất khẩu gạo Việt Nam sang EU về thông tin.
Ủy ban châu Âu đang chuẩn bị ban hành một quyết định về hạ thấp giới hạn cho phép.
Đối với chất tricyclazole trong gạo từ mức hiện hành 1 mg trên 1 kg xuống chỉ còn 0,01 mg trên 1 kg.
Theo Bộ Công Thương, các doanh nghiệp cần phối hợp với các cơ quan liên quan và hướng dẫn người trồng lúa.
Sử dụng thuốc trừ sâu phù hợp với quy định mới của thị trường xuất khẩu để tránh những thiệt hại đáng tiếc.
Tricyclazole là một hoạt chất được sử dụng rộng rãi làm thuốc trừ sâu trong ngành trồng lúa gạo.
Việc cấm sử dụng tricyclazole có thể ảnh hưởng đáng kể tới sản xuất.
Và xuất nhập khẩu gạo không chỉ của các nước thành viên EU mà còn của cả các nước có giao dịch xuất nhập khẩu gạo với EU.
Các công ty sản xuất thuốc trừ sâu sẽ phải nghiên cứu sản phẩm thay thế trước khi quy định nêu trên của EU được ban hành và chính thức có hiệu lực.
EC đã gửi thông báo về đề xuất cấm sử dụng chất tricyclazole làm thuốc trừ sâu tới Tổ chức Thương mại Thế giới.
Đồng thời đề nghị thời gian áp dụng từ tháng 1 năm 2020.
Tự tin, tự trọng, trung hậu, đảm đang là những phẩm chất được các cấp hội phụ nữ tỉnh Quảng Trị vận động hội viên tích cực rèn luyện phấn đấu.
Vượt lên hoàn cảnh, chăm lo cuộc sống của mình và giúp đỡ những người neo đơn.
Ở xã Vĩnh Nam, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị, chị Đoàn Thị Nhung là một tấm gương như thế.
Mặc dù bận rộn với việc nhà và việc xã hội, nhưng chị Đoàn Thị Nhung đều đặn đến nhà bà Nguyễn Thị Xu ở thôn Nam Phú, xã Vĩnh Nam, huyện Vĩnh Linh.
Để chăm sóc bà. Bà Nguyễn Thị Xu nguyên là nữ thanh niên xung phong, tuổi trẻ và sức lực đã cống hiến cho đất nước.
Bà đã 89 tuổi, sống neo đơn và gặp rất nhiều khó khăn của tuổi già.
Thương bà Su như mẹ, hàng ngày chị đến nhà giúp bà các công việc như cơm nước, chăm sóc bà lúc ốm đau, dọn dẹp nhà cửa, vườn tược, trồng rau.
Gánh nước giúp bà sinh hoạt, mua thêm chăn, chiếu, màn, giường cho bà nằm.
Tí thì tám.
bà làm rượu áo phổng chào lâu
Chỉ là thương như in mẹ đẻ thôi.
Chứ người hàng xóm chứ không bà con ruột thì chứ hết.
Thương yêu giúp đỡ mọi người như vậy, nhưng chị Đoàn Thị Nhung cũng là người có hoàn cảnh rất khó khăn.
Lập gia đình năm 1987, gia đình chồng neo người, bố chồng mắc bệnh hiểm nghèo đã qua đời.
Chồng chị bị bệnh viêm đa khớp, lại không may gãy chân và tay, chỉ vận động trên giường.
Mẹ chồng năm nay hơn 95 tuổi và luôn lú lẫn. Hoàn cảnh gia đình đã đè nặng lên đôi vai của chị. Nhưng nghị lực đã giúp chị vượt lên hoàn cảnh, không chỉ chăm lo cuộc sống của gia đình mình mà còn giúp đỡ người khác.
Dù khó khăn gian khổ, nhưng cuộc sống của gia đình chị Đoàn Thị Nhung vẫn luôn ấm áp tình vợ chồng, tình thương yêu con người. Đó là niềm tin và lẽ sống để họ có đủ sức mạnh vượt qua nghịch cảnh. Có thể cuộc sống của vợ chồng chị Đoàn Thị Nhung sẽ trở nên khó khăn hơn khi giúp bà Su, nhưng nó cũng trở nên đẹp đẽ và hạnh phúc hơn vì họ đã sống như thế.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 8 tháng 3 là ngày quốc tế phụ nữ, ngày mà những người phụ nữ được tôn vinh.
ngày nam giới thể hiện sự chăm sóc yêu thương
Sự chăm sóc yêu thương cho người phụ nữ mà họ yêu quý. Nhưng những người phụ nữ ở bản Hía, cửa khẩu Trà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng lại không được như thế. Họ chỉ mong muốn được làm việc vào những ngày đó.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Cao Bằng.
Gần 20 năm nay, ngày nào chị Phạm Thị Thu sống tại bản Hía, xã Hùng Quốc, huyện Trà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng cũng ra cửa khẩu chờ những chuyến xe đầy ắp hàng để bốc vác. Đây cũng là công việc mang lại thu nhập chính của gia đình chị.
Với những người phụ nữ khác, bốc vác là công việc nặng nhọc và chỉ dành cho nam giới. Nhưng đối với chị Thu và những người phụ nữ này thì bốc vác là việc hàng ngày như làm việc nhà.
Bọn em vào thực làm cái công việc này là nếu mà chưa quen ấy thì cũng vất vả thật, cũng ấy thật, nhưng mà bọn chị ở đây cũng làm cũng lâu ngày quen rồi thì cũng thấy bình thường, nếu mà những người khác vào không làm quen cũng thấy vất vả lắm em ạ.
Mỗi ngày cửa khẩu Trà Lĩnh xuất nhập cảnh cho hàng trăm tấn hàng hóa, chủ yếu là hàng trái cây và hàng tiêu dùng. Tất cả các công đoạn trong.
Bốc dỡ hàng hóa ở đây, từ xe lớn sang xe nhỏ đều được thực hiện thủ công trên đôi vai của những người phụ nữ này. Điều đặc biệt hơn là tại bản Hía chỉ có hơn 60 hộ thì gần như tất cả phụ nữ đều lựa chọn công việc này.
Số người phụ nữ thì nó chiếm vào tầm độ 40 người, 40 nhân khẩu. Còn nam thì nó chỉ tầm 20 người đổ lại thôi. Thì toàn hầu như là phụ nữ làm việc nhiều hơn.
Đối với các chị, ngày 8 tháng 3 cũng giống như những ngày thường, mặc dù biết đó là ngày của các chị được nghỉ ngơi, song đó không phải là điều mà các chị mong chờ nhất.
Ngày 8 tháng 3 là để tôn vinh những người phụ nữ, nhưng đối với những người phụ nữ ở bản Hía, có lẽ ngày 8 tháng 3 sẽ là ngày các chị được tôn vinh khi.
Có thật nhiều những chuyến hàng để các chị có thể kiếm thêm thu nhập, trang trải cuộc sống của gia đình.
Trong phần tin quốc tế, EU tăng ngân sách giải quyết khủng hoảng nhập cư.
Thân nhân hành khách chuyến bay MH370 vẫn khắc khoải hy vọng.
Đức vừa lên tiếng cho biết, mặc dù vẫn còn có một số khác biệt và tranh cãi, nhưng Đức và Thổ Nhĩ Kỳ nhất trí cho rằng.
Hai bên sẽ hợp tác để từng bước tái lập mối quan hệ tốt đẹp và thân thiện, vốn bị xói mòn sau những căng thẳng vừa qua.
Phát biểu sau cuộc gặp với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu, Ngoại trưởng Đức Sigmar Gabriel tuyên bố.
Đối thoại là giải pháp duy nhất để từng bước bình thường hóa quan hệ hai nước.
Tuy nhiên, Ngoại trưởng Đức cũng lên tiếng cảnh báo Ankara rằng bất cứ so sánh nào với thời kỳ Đức Quốc xã là giới hạn đỏ không thể vượt qua.
Quan hệ giữa hai nước thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã căng thẳng nghiêm trọng sau khi Thổ Nhĩ Kỳ bắt giữ một phóng viên mang quốc tịch Đức và Thổ Nhĩ Kỳ.
Với cáo buộc tuyên truyền khủng bố và kích động hận thù.
Quan hệ hai nước liên tục xấu đi sau khi chính quyền một số địa phương của Đức hủy bỏ loạt sự kiện có các bộ trưởng của Thổ Nhĩ Kỳ tham dự.
Nhằm vận động người Thổ Nhĩ Kỳ tại Đức ủng hộ Tổng thống Tayyip Erdogan trong cuộc trưng cầu dân ý, tăng thêm quyền lực cho Tổng thống vào tháng 4 tới.
Các nước Liên minh châu Âu EU vừa duyệt lại ngân sách dài hạn toàn khối, trong đó ủng hộ kế hoạch bổ sung gần 4 tỷ euro để ứng phó với dòng người nhập cư và các biện pháp bảo vệ biên giới.
Theo thỏa thuận mới đạt được giữa các quốc gia thành viên, EU sẽ trích thêm 3,94 tỷ euro từ khoản ngân sách 1.000 tỷ euro dự phòng cho giai đoạn 2021.
Để giải quyết cuộc khủng hoảng nhập cư và tăng cường biện pháp bảo vệ biên giới.
Thỏa thuận trên được thông qua sau khi Italy quyết định không phủ quyết kế hoạch này, như cảnh báo mà cựu Thủ tướng Matteo Renzi đưa ra hồi tháng 10 năm 2015.
Nhằm yêu cầu các quốc gia EU tăng cường hỗ trợ Rome ứng phó với dòng người di cư từ Trung Đông, Bắc Phi.
Italy, quốc gia cửa ngõ chịu ảnh hưởng nặng nề từ cuộc khủng hoảng người di cư, hiện có tỷ lệ thất nghiệp cao nhất trong khối.
Tuy nhiên, kế hoạch phân bổ người tị nạn từ Italy tới các quốc gia khác trong EU vẫn còn trì trệ khi mới có 10% chỉ tiêu được thực hiện, trong khi hạn chót để hoàn tất kế hoạch là tháng 9 tới.
Hãng thông tấn Yonhap vừa cho biết, Tòa án Hiến pháp Hàn Quốc sẽ công bố phán quyết của mình về vụ Quốc hội nước này luận tội Tổng thống Park Geun-hye vào ngày 10 tháng 3 tới.
Nếu tòa án hiến pháp tán thành việc luận tội, bà Park sẽ bị miễn nhiệm vĩnh viễn và Hàn Quốc sẽ phải tổ chức bầu cử tổng thống trong vòng 60 ngày.
tòa án hiến pháp tán thành việc luận tội bà park sẽ bị miễn nhiệm vĩnh viễn và hàn quốc sẽ phải tổ chức bầu cử tổng thống trong vòng
Hàng triệu đô la Mỹ từ nhiều công ty của Hàn Quốc. Ngoài ra, bà Park còn bị cáo buộc là sao nhãng nhiệm vụ trong vụ chìm phà năm 2014, khiến hơn 300 người thiệt mạng. Malaysia vừa cho biết nước này sẵn sàng đối thoại với Triều Tiên để tìm ra giải pháp hòa bình cho những căng thẳng trong quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Phó Thủ tướng Malaysia Zahid Hamidi đã nhắc lại quyết định của Thủ tướng Najib Razak không cắt đứt quan hệ với Triều Tiên bất chấp những tranh cãi ngoại giao đang leo thang.
Ông cũng khẳng định việc duy trì quan hệ ngoại giao với Triều Tiên là điều quan trọng.
Về câu hỏi đàm phán với Triều Tiên đã bắt đầu hay chưa, ông Jahid cho hay phái đoàn Triều Tiên vẫn đang có mặt tại Kuala Lumpur và chưa trở về nước.
Bộ Ngoại giao Malaysia sẽ thảo luận với phái đoàn này để tìm cách giải quyết vấn đề một cách chân thành.
Trước đó ngày 7 tháng 3, Malaysia đã quyết định cấm toàn bộ công dân Triều Tiên rời khỏi Malaysia sau khi một lệnh cấm tương tự được Bình Nhưỡng đưa ra trước đó cùng ngày.
Kuala Lumpur cũng ra lệnh cấm toàn bộ nhân viên ngoại giao Đại sứ quán Triều Tiên rời Malaysia.
Tổng thư ký Liên đoàn Ả Rập ông Ahmed Aboul Gheit vừa cho rằng Liên đoàn Ả Rập cần có một chiến lược toàn diện để chống lại chủ nghĩa khủng bố vốn đang gây bất ổn nghiêm trọng trong khu vực, đồng thời nêu rõ rằng cuộc chiến chống khủng bố sẽ còn kéo dài.
Phát biểu tại cuộc họp cấp Ngoại trưởng Liên đoàn Ả Rập lần thứ 47 tại Cairo, Ai Cập, Tổng thư ký Liên đoàn Ả Rập ông Ahmed Aboul Gheit đã nêu bật mối nguy hiểm của chủ nghĩa khủng bố đối với thế giới Ả Rập. العراق يدعو أشقائه العرب
Đồng thời đánh giá cao những chiến thắng gần đây của Iraq trong các chiến dịch tiêu diệt nhóm khủng bố IS.
Người đứng đầu Liên đoàn Ả Rập nhấn mạnh việc cần thiết phải xây dựng một chiến lược toàn diện để bảo vệ thế giới Ả Rập trước các mối đe dọa từ khủng bố.
Cuộc họp cấp cao Ngoại trưởng Liên đoàn Ả Rập được tổ chức tại Cairo lần này là nhằm chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh Liên đoàn Ả Rập dự kiến diễn ra tại Jordani vào ngày 29 tháng 3 tới.
Thưa quý vị, đã 3 năm kể từ ngày chiếc máy bay mang số hiệu MH370 của hãng hàng không Malaysia Airlines mất tích.
Nhưng đến nay vẫn chưa xác định được số phận của chiếc máy bay này, cho dù một số mảnh vỡ đã được tìm thấy.
Hơn ai hết, thân nhân của những hành khách trên chuyến bay đó đã trải qua chuỗi ngày đau khổ, hy vọng, thất vọng và rồi lại nhen nhóm hy vọng trong khắc khoải khi người thân của mình vẫn chưa trở về.
Malaysia Airlines xác nhận chuyến bay MH370 đã mất liên lạc với trung tâm kiểm soát không lưu Subang vào lúc 2 giờ 40 sáng nay.
Ba năm sau lời xác nhận thông tin đó, vẫn chẳng có ai biết rằng MH370 đã đi về đâu.
Chuyến bay MH370 đã trở thành một trong những vụ mất tích bí ẩn nhất trong lịch sử hàng không.
Đối với những người thân của các nạn nhân đang mòn mỏi chờ đợi.
Thì đây là nỗi đau đớn và mất mát kéo dài suốt cả cuộc đời.
Mọi thứ đang diễn ra là nỗi đau lớn nhất cuộc đời tôi. Tôi không thể chấp nhận được sự thật này.
3 năm qua, chúng tôi đã phải chịu đựng nỗi đau không thể nào tưởng tượng được và quá nhiều lần tuyệt vọng.
Tính đến thời điểm hiện tại, các chuyên gia nhận định đây là vụ máy bay mất tích với số người đông nhất.
Thời gian tìm kiếm lâu nhất, manh mối ít nhất, quốc tịch hành khách phức tạp nhất và chi phí tìm kiếm cao nhất.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.